Vụ án đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Tây Ninh, Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh.
Đã lấy lời khai của Phạm Chí Linh, 33 tuổi và làm việc với những người liên quan để điều tra vụ bạo hành xảy ra tại xã Suối Dây, huyện Tân Châu.
Trước đó trên mạng Internet lan truyền một đoạn clip ghi lại hình ảnh người phụ nữ bị chồng bạo hành dã man.
Người chồng đẩy và nhấn đầu vợ xuống hồ nước và đánh vợ ngay trước mặt con nhỏ. Linh thừa nhận là người.
Thực hiện hành vi bạo hành vợ trong đoạn clip phát tán trên internet. Linh cho biết đánh vợ do hai vợ chồng xảy ra mâu thuẫn trong chuyện tình cảm.
Tối 13 tháng 9, thời điểm xảy ra vụ việc, Linh đã nhậu say nên không kiềm chế được bản thân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng tối qua xác nhận 5 đối tượng người Trung Quốc và một đối tượng người Việt Nam.
Vừa bị công an thành phố Đà Nẵng bắt khẩn cấp và thực hiện lệnh tạm giam vì đã có hành vi lôi kéo các cô gái trẻ.
Trong đó có một thiếu nữ chưa tròn 16 tuổi để quan hệ tình dục và quay clip sách bán trên mạng xã hội.
Tối ngày 14 tháng 9, lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng phối hợp với công an quận Sơn Trà và công an phường An Hải Bắc.
Bất ngờ kiểm tra ngôi nhà 4 tầng trên đường Lê Minh Trung, phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà mà các đối tượng này đang lưu trú.
Qua kiểm tra máy móc, trang thiết bị của số đối tượng này, cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng phát hiện nhiều hình ảnh.
Video đồi trụy đang được các đối tượng phát tán lên mạng internet.
Năm đối tượng người Trung Quốc trực tiếp thực hiện hành vi này bao gồm Trương Huệ Mẫn là đối tượng cầm đầu, Tưởng Đăng Quân, Phương Tuấn Kiệt, Đới Hồng Hy, Lưu Tiểu Duy.
Còn nữ đồng phạm với nhóm đối tượng trên là Sầm Thị Sen, chú tại tỉnh Gia Lai, bạn gái của Mẫn, đồng thời là phiên dịch cho nhóm người Trung Quốc.
Bước đầu, Công an thành phố Đà Nẵng xác định có ít nhất 4 cô gái trẻ đã bị lôi kéo dụ dỗ vào đường dây sản xuất clip sex này.
Gần 60 đối tượng có hành vi tổ chức đá gà ăn tiền trên địa bàn phường Láng Tròn, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu vừa bị lực lượng công an tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang.
Lực lượng công an ập vào bắt quả tăng 58 đối tượng đang tổ chức đá gà ăn tiền tại nhà của Ngô Trung Cường, trú tại khóm 3 phường Láng Tròn, thị xã Giá Rai.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 12 con gà đá, hơn 245 triệu đồng, 22 xe mô tô các loại.
Tại cơ quan công an, Ngô Trung Cường đã thừa nhận hành vi tổ chức cho các đối tượng đá gà ăn tiền tại nhà của mình. Và đó là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh sáng nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.